Liên quan đến vụ việc nữ sinh HTL trú tại xã An Hòa, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Là học sinh lớp 11 trường Trung học phổ thông Nguyễn Đức Mậu, huyện Quỳnh Lưu, Nghệ An, nhảy xuống ao tự vẫn.
Sở Thông tin và Truyền thông Nghệ An đã có công văn gửi Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử.
Thanh tra Bộ Thông tin và Truyền thông kiểm tra xử lý trang tin đã đăng tải đoạn clip.
Nội dung công văn nêu rõ, trang tin điện tử songlamplus.vn đăng tải video.
Học sinh cấp 3 bình thản hôn nhau trong lớp và Facebook Nghệ An chia sẻ lại đoạn video này trên mạng xã hội.
Có ảnh chụp màn hình kèm theo.
Sau khi video được đăng tải và phát tán, nữ sinh được cho là người trong video đã tự tử.
Sự việc diễn ra đã gây dư luận không tốt trên địa bàn tỉnh Nghệ An.
Nhiều ý kiến lên án hành động thiếu thận trọng của trang tin điện tử songlamplus.vn.